Chuyển sang phần tin quốc tế, vào ngày 17 tháng 2, lực lượng Houthi tại Yemen thừa nhận đã tiến hành vụ tấn công bằng tên lửa nhằm vào tàu chở dầu Pollux mà lực lượng này cho là tàu của Anh ở Biển Đỏ.
Trong tuyên bố, người phát ngôn của Houthi nêu rõ lực lượng này đã bắn nhiều tên lửa và trực tiếp và chính xác vào tàu chở dầu Pollock được cho là của Anh.
Người phát ngôn này tuyên bố Houthi sẽ tiếp tục các vụ tấn công bằng tên lửa nhằm vào các tàu thương mại có liên quan đến Israel và các tàu đến Israel qua Biển Đỏ và Vịnh Aden.
Thậm chí là sẽ mở rộng các cuộc tấn công nhằm thể hiện sự ủng hộ đối với người Palestine.
Vụ tấn công xảy ra vào ngày 16 tháng 2 khi tàu Pollux treo cờ Panama chở dầu thô đang trong hành trình đến Ấn Độ.
Quân đội đã tham gia ứng phó, cả tàu và thủy thủ đoàn đều an toàn.
Vụ tấn công xảy ra trong bối cảnh quyết định của Mỹ về việc Houthi.